Tổng thống Mỹ Donald Trump đã tuyên bố tình trạng khẩn cấp quốc gia do dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp COVID-19.
Và tạo điều kiện cho việc cung cấp thêm viện trợ liên bang lên tới con số là 40 tỷ đô la Mỹ nhằm ngăn chặn dịch bệnh lây lan.
Đồng thời cho phép cơ quan quản lý khẩn cấp liên bang dỡ bỏ các hàng rào pháp lý để phân phối ngân sách cứu trợ nhanh hơn.
Các biện pháp trên của chính quyền Tổng thống Trump được đưa ra trong bối cảnh số ca có xét nghiệm dương tính với virus SARS-CoV-2.
Ngày càng tăng nhanh tại các thành phố và tiểu bang của nước này, báo hiệu khả năng khó có thể kiểm soát được dịch bệnh tại quốc gia này.